Hôm nay ngày 25 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ bảo kê tại chợ Long Biên.
Đối với các bị cáo Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính và bốn đồng phạm nguyên là nhân viên tổ bốc dỡ hàng hóa số 2.
Chợ Long Biên, gồm Nguyễn Hữu Tiến, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long và Dương Quốc Vương về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, với vai trò là tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2, Hưng Kính có trách nhiệm thực hiện đúng hợp đồng bốc dỡ.
Giữa các hộ kinh doanh với ban quản lý chợ Long Biên. Tuy nhiên, để tăng thu nhập cá nhân, Hưng Kính đã chỉ đạo nhóm đàn em.
Chèn ép gây khó khăn, đe dọa hộ kinh doanh của chị Nghiêm Thúy Nga, sinh năm 1981 và chồng là anh Hoàng Anh Hà.
Sinh năm 1972, cùng chú tại Ba Đình, kinh doanh hoa quả tại chợ Long Biên.
Xét tính chất mức độ nguy hiểm, nhân thân, hành vi của các bị cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị hội đồng xét xử tuyên.
Bị cáo Nguyễn Kim Hưng mức án.
Từ 4 năm 6 tháng đến 5 năm tù. Nguyễn Hữu Tiến, Dương Quốc Vương cùng bị đề nghị từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm tù.
Lê Thanh Hải và Nguyễn Mạnh Long cùng bị đề nghị từ 4 năm đến 4 năm 6 tháng tù.
Nói lời sau cùng tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Kim Hưng đã nói lời xin lỗi tới tất cả các hộ kinh doanh tại chợ Long Biên.
Vì trong thời gian qua đã có những cái chưa làm đúng, để bê trễ công việc và có cách ứng xử thiếu văn minh, chưa đúng mực.
Đặc biệt với hộ gia đình bị hại.
Sáng mai, tòa sẽ tiến hành tuyên án.